Cuối năm 2016, thành phố Hà Nội ban hành quy định các dự án tuyến đường mới.
Dự án cải tạo hè phố phải dùng vật liệu là đá tự nhiên, có kết cấu bền vững, đảm bảo sử dụng từ 50 đến 70 năm.
Ngay sau đó thì nhiều tuyến hè phố đã được thay áo mới bằng việc lát đá tự nhiên.
Tuy nhiên chỉ mới đưa vào sử dụng được 2 năm, nhưng vỉa hè của nhiều tuyến phố tại Hà Nội đã bong tróc, sụt lún, thậm chí là vỡ vụn.
Người dân cho biết nguyên nhân dẫn đến tình trạng đá lát vỉa hè bị bong tróc, vỡ vụn là do các phương tiện như xe máy, thậm chí cả ô tô đi lên vỉa hè.
Tình trạng này dẫn đến sự thay đổi kết cấu cũng như làm hư hỏng đá lát, làm xấu mỹ quan đô thị. Ngay cả những cái đá mà nó không được bền vững lắm mà thi.
Tốt ấy vẫn được lâu. Còn thì những loại đá mà tốt ấy, đá granite ấy, thì anh làm cầu thả vẫn cứ vất như thường. Cho nên ở đây ngoài nguyên vật liệu ra còn cái kỹ năng, kỹ thuật, hay nói rộng ra là còn cái tâm của cái người làm.
Loại đá tự nhiên này được cơ quan chuyên môn của thành phố Hà Nội nhận định là có độ bền từ 50 đến 70 năm, nhưng hiện nay ở nhiều vị trí đã bắt đầu xuất hiện tình trạng nứt, vỡ.
Trong đó đáng chú ý là vỉa hè đường Trần Phú, Hà Đông đá đã bật khỏi nền.

Thì mới đây thành phố Hà Nội đang thực hiện chiến dịch chỉnh trang vỉa hè để bộ mặt đô thị ngày càng văn minh hiện đại. Cùng với đó là 300 tuyến phố được cải tạo, xây mới.
Tuy nhiên, để đạt được cả tính thẩm mỹ và chất lượng công trình thì các cơ quan chuyên môn của Hà Nội cần phải có sự tính toán hợp lý trong công tác triển khai xây dựng cũng như bảo vệ công trình khi đưa vào sử dụng.
Có như vậy mới đem lại hiệu quả cao và thiết thực.